Mặc dù nhiều bản án nghiêm khắc đã được thực hiện nhưng mà số vụ chống người thi hành công vụ trong cả nước vẫn chưa dừng lại.
Hành vi của các đối tượng ngày càng liều lĩnh, thể hiện sự coi thường pháp luật, gây bức xúc trong dư luận.
Thực tế cho thấy việc tiếp tục xử lý kiên quyết triệt để các đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ là điều hết sức cần thiết.
Chiều ngày 7 tháng 6, đối tượng Trần Minh Phương, 41 tuổi, trú tại thị trấn Diên Khánh, vô cớ dùng dao đuổi chém một người dân trú cùng địa phương.
Nhận tin báo, tổ công tác của công an thị trấn Diên Khánh đã đến hiện trường để giải quyết.
Không những không thực hiện yêu cầu của lực lượng chức năng, đối tượng còn hung hãn dùng dao tấn công lại hai cán bộ công an.
Còn đây là Nguyễn Duy Hạnh Chánh, 20 tuổi, trú tại xã Vĩnh Thái, thành phố Nha Trang, vừa bị công an thành phố Nha Trang bắt giữ để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Tối ngày 17 tháng 6, khi tuần tra đảm bảo an ninh trật tự, công an phường Lộc Thọ phát hiện Chánh có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Không những không hợp tác, Chánh còn rút dao đâm về phía tổ công tác rồi bỏ chạy đến một quán nước.
Chánh đã đập phá bàn, ghế, đuổi hết khách trong quán, rồi khống chế một người dân, yêu cầu lấy xe máy chở đi.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an phường Lộc Thọ đã khống chế được đối tượng.
Tình hình các tội phạm mà chống người thi hành công vụ hiện nay trên thành phố Nha Trang thì diễn biến là khá phức tạp.
Tính từ đầu năm đến nay là xảy ra trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Là hai vụ, một vụ là xảy ra ở Ủy ban xã Vĩnh Thạnh và một vụ là xảy ra tại công an phường Lộc Thọ.
Đa số các đối tượng là thực hiện hành vi là có dấu hiệu là loạn thần.
Dùng chất kích thích một cách là rất là liều lĩnh khi gặp cái lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Sẵn sàng tấn công đến cùng nhằm một mục đích là để bỏ tháo chạy.
Đó chỉ là hai trong số nhiều.
Vụ tấn công vào lực lượng thi hành nhiệm vụ xảy ra trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua.
Thực tế cho thấy, lực lượng làm nhiệm vụ bị các đối tượng chống đối, tấn công.
Chủ yếu là các cán bộ chiến sĩ công an đang làm nhiệm vụ.
Trong đó đại đa số là lực lượng cảnh sát giao thông và công an xã, phường.
Hành vi chống người thi hành công vụ của các đối tượng thể hiện dưới nhiều hình thức.
Nhẹ là chửi bới, lăng mạ, xúc phạm.
Nguy hiểm hơn là dùng đến vũ khí, hung khí nguy hiểm.
Thậm chí điều khiển phương tiện đâm thẳng vào người thi hành công vụ.
Điều tra các đối tượng một cách là đúng người, đúng tội, đúng pháp luật và đưa những cái vụ án này ra xử án điểm những nơi công cộng để nhằm mục đích để răn đe những các đối tượng khác có cái hành vi tương tự và phòng ngừa chung cho xã hội, không ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương. Thì cái khung hình phạt của tội phạm này thì cao nhất là 7 năm tù. Để giữ vững kỷ cương pháp luật.
Việc xử lý kiên quyết triệt để các đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ là điều hết sức cần thiết.
Để phòng ngừa, mỗi cán bộ chiến sĩ khi thực hiện nhiệm vụ được giao.
Phải luôn tuân thủ và thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật.
Giữ đúng tư thế, lễ tiết, tác phong, văn hóa ứng xử của người cán bộ đại diện cho pháp luật.
Chủ động, linh hoạt trong xử lý các tình huống.
Tránh để xảy ra phức tạp.
Điều quan trọng nữa là tăng cường việc tuyên truyền giáo dục pháp luật.
Giúp mỗi người dân hiểu đúng và có ý thức thượng tôn pháp luật.